Có thể mua được đất tại huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh để chiếm đoạt của 5 nạn nhân với tổng số tiền hơn 7,7 tỷ đồng. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đang tiếp tục điều tra mở rộng hai vụ án trên. Với hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Nguyễn Chí Công, chú tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Cẩm Mỹ, Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ. Trước đó, Công điều khiển xe máy đến địa bàn huyện Cẩm Mỹ, lợi dụng sơ hở của người dân để cướp giật tài sản. Khi đến thị trấn Long Giao, huyện Cẩm Mỹ thì phát hiện chị Nguyễn Thị Hằng, chú tỉnh Đồng Nai, điều khiển xe máy chở theo người thân, mang theo một túi xách màu xám, bên trong có 14 triệu đồng tiền mặt, hai điện thoại di động và một số giấy tờ tùy thân. Sau khi thực hiện hành vi, Công đã bị lực lượng công an bắt giữ. Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đã xuất hiện tình trạng trộm cắp tại các cơ sở thờ tự.
Tuy các vụ việc đều bị lực lượng chức năng điều tra làm rõ và số tiền bị các đối tượng lấy đi cũng không lớn.
Song hành vi này cũng đã gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn và khiến dư luận bức xúc, ghi nhận sau của nhóm phóng viên.
Đây là đối tượng Trần Ánh Ngọc vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ khởi tố bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản. Qua đấu tranh làm rõ, Ngọc.
Khai nhận từ đầu năm đến nay đã cùng đồng bọn thực hiện chót lọt nhiều vụ trộm cắp tiền tài sản trong các đình đền chùa trên địa bàn thành phố Việt Trì, huyện Tam Nông, Thanh Ba và Đoan Hùng.
Có những chùa không khóa cửa thì không khóa cửa, mở cửa thì tự đi vào, còn không thì sẽ đi qua bằng lỗ gió.
Thường thường thì ở trong chùa thì có rất nhiều hòm, nhưng mà cháu chỉ dám lấy nhiều tiền nhất là.
Cơ quan chức năng cho biết từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đã xảy ra 12 vụ trộm cắp tài sản tại các đình đền chùa.
Qua lời khai của các đối tượng cho thấy phương thức thủ đoạn trộm cắp ngày càng manh động liều lĩnh.
Mặt khác, công tác quản lý bảo vệ tài sản ở các cơ sở thờ tự còn lòng lẻo, chưa được quan tâm chú trọng.
Lợi dụng đêm tối vắng người trông nom, thậm chí là ban ngày, các đối tượng đã đột nhập dùng các dụng cụ phá hòm két đựng tiền công đức.
Hoặc lấy trộm đồ vật thờ cúng có giá trị.
Khuyến cáo là các nơi thờ tự là tăng cường gia cố các cửa, nhất là các cửa ngách.
Thứ hai là nên lắp đặt các camera an ninh.
Thứ ba, lắp chuông báo động.
Thứ tư là khi lượng khách đến góp tiền vào hòm công đức thì cũng nên là kiểm đếm để cất đi những số tiền đấy, tránh tình trạng để lâu ngày. Tục duy trì.